Sản phẩm quà tặng có ý nghĩa, phục vụ nhu cầu mua sắm của khách du lịch trong và ngoài nước. Hiện chương trình OCOP Quảng Ninh đã phát triển và có 449 sản phẩm tham gia, tổng số tổ chức tham gia lên đến 175 đơn vị, bao gồm 46 doanh nghiệp, 65 hợp tác xã và 64 hộ sản xuất. Từ năm 2015, huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh đã bắt đầu quy hoạch vùng trồng cây dược liệu, trong đó tập trung nhân rộng cây trà hoa vàng. Đến đầu năm 2020, huyện có 146 ha trồng trà hoa vàng, trong đó khoảng gần 50% diện tích đã cho thu hoạch. Với giá trị kinh tế cao,
Còn tại thị xã Đông Triều, thế mạnh của vùng đất màu mỡ, phì nhiêu đã được nhân dân tại đây khai thác rất hiệu quả để trở thành vùng nông nghiệp trọng điểm của tỉnh.
Đặc biệt là đã xây dựng thương hiệu các loại nông sản nức tiếng gần xa như gạo nếp cái hoa vàng, na dai, vải thiều, cam canh hay bưởi diễn.
Đến nay thì toàn bộ có 1.000 hecta na được triển khai thực hiện, trong đó thì có trên 300 hecta là đạt cái tiêu chuẩn VietGAP, đã mang lại cái hiệu quả kinh tế và nâng cao đời sống cho người dân Đông Triều nói chung.
Những kết quả của chương trình OCOP được triển khai thành công bước đầu và là hiệu ứng lan tỏa trong cả nước, sẽ có các bước tiến quan trọng trong thúc đẩy phát triển sản xuất sản phẩm, giúp xây dựng nông thôn mới đi vào thực chất hơn.
Tại xã Việt Dân, thị xã Đông Triều, xác định nông nghiệp là yếu tố cơ bản đặc thù của địa phương, lãnh đạo xã đã định hướng về việc xây dựng, tạo sản phẩm nông nghiệp mang thương hiệu xã.
Vì vậy, các quy trình sản xuất theo quy chuẩn VietGAP, đặc biệt là định hướng để thực hiện chương trình mỗi xã phường một sản phẩm, là định hướng mà các cấp chính quyền xã đã xây dựng và triển khai.
Chương trình thực hiện mỗi xã phường một sản phẩm OCOP của tỉnh Quảng Ninh thì chúng tôi có xây dựng hai sản phẩm, một là sản phẩm bưởi và hai là sản phẩm na quả.
Đến thời điểm này chúng tôi đã đưa các quy trình sản xuất theo quy trình sản xuất VietGAP để được công nhận là sản phẩm đạt sản phẩm an toàn về vệ sinh thực phẩm.
Thứ hai là trong xây dựng sản phẩm OCOP để công nhận đánh giá sao của sản phẩm OCOP thì chúng tôi cũng đang chỉ đạo.
Hoàn thiện các hồ sơ minh chứng để gửi đơn vị đánh giá công nhận là sản phẩm OCOP.
Đây là một trong nội dung mà đưa cái thương hiệu sản phẩm ra thị trường, đặc biệt là thị trường tiêu thụ hiện đại như ngày nay.
Đây là vườn na theo tiêu chuẩn VietGAP trên diện tích 10.000 m2 của gia đình chị Nguyễn Thị Mai tại thôn Tân Thành.
Với 700 gốc na này, hàng năm đã mang lại cho gia đình chị hàng trăm triệu đồng.